Trong thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm và các vùng lân cận thuộc thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản là tiền mặt tại các cơ quan công sở.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội lập chuyên án đấu tranh, kịp thời bắt giữ các đối tượng.
Đây là những clip ghi lại hình ảnh các đối tượng đột nhập vào một số ủy ban nhân dân lúc nửa đêm để trộm cắp tài sản.
Từ hiện trường các vụ trộm trên cho thấy các đối tượng đều có sự chuẩn bị rất kỹ trước khi hành động để tránh sự phát hiện của những người xung quanh. Phương thức thủ đoạn là chọn những ủy ban nơi là khu vực hẻo lánh, ít người qua lại.

Tại cơ quan công an, bước đầu Lai khai nhận đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội cùng với số tiền là gần 355 triệu đồng. Tất cả số tiền lấy được, Lai dùng để chơi tài xỉu. Em là chạy xe ôm tự do, em chở khách trên các tuyến đường, chở khách thì có thấy các ủy ban nhân dân.
Ra vào phía sau. Và hơn nữa trong cái thời gian mà em có ý định đi ăn trộm cắp tài sản của ủy ban.
Thì em cũng có chơi tài xỉu nên là hết tiền, không có ý nghĩa để đi ăn trộm cắp tài sản.
Từ những vụ việc trên cho thấy, đa số các vụ mất trộm tại các cơ quan công sở đều do sự mất cảnh giác.
Chủ quan của các cơ quan, do đó tội phạm đã lợi dụng triệt để yếu tố này để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì thế bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an thì chính các đơn vị cũng cần nêu cao cảnh giác.
Khắc phục những sơ hở, không để các đối tượng trộm cắp có thể lợi dụng gây án.
Sau khi mà xảy ra vụ việc mất trộm tại trụ sở phường Cổ Nhuế 2 thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo.
Lên cơ quan chức năng, cụ thể là công an quận Bắc Từ Liêm. Và sau khi mà có những cái báo cáo.
Thì công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã vào cuộc rất kịp thời và qua cái vụ việc trên thì chúng tôi cũng đã.
Rà soát lại toàn bộ những cái thiết bị an ninh.
Về việc phòng chống trộm cắp tại trụ sở phường thì chúng tôi cũng đã tổ chức gia cố các cửa.
Tại các phòng ban chuyên môn cũng như là lắp đặt thêm các hệ thống camera để đảm bảo khi mà xảy ra vụ việc.
Là chúng tôi cũng có kịp thời có công tác xử lý.
Theo nhận định của cơ quan công an, hoạt động của các đối tượng trộm cắp thời gian tới còn diễn biến.
Phức tạp khó lường với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn. Do đó, lực lượng công an cũng.
Khuyến cáo các cơ quan công sở cần nâng.
Cao ý thức cảnh giác trong công tác bảo vệ tài sản, tăng cường hệ thống giám sát an ninh, bảo vệ.
Tránh tạo kẽ hở để tội phạm có cơ hội hoạt động.